Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã ra quyết định xử lý hành chính đối với chủ tài khoản Facebook bán thẻ diệt virus COVID-19.
Trước đó vào ngày 23 tháng 2, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thị Tê.
Trú tại xã Lộc An, huyện Phú Lộc đang giao dịch mua bán thẻ kháng khuẩn diệt virus COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, T không xuất trình được các hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của 35 thẻ kháng khuẩn diệt virus.
Tại cơ quan công an, Tê bước đầu khai nhận đã đăng thông tin bán các thẻ kháng khuẩn diệt virus.
Trên Facebook cá nhân với giá 280.000 đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã quyết định xử lý hành chính 14,5 triệu đồng đối với các hành vi.
Vi phạm kinh doanh hàng hóa nhập lậu, đăng mạng xã hội nội dung sai sự thật để quảng cáo bán hàng hóa.
Sau khi xử lý hành chính, nếu tái phạm sẽ bị xử lý hình sự.